Tin bão, trong 12 giờ tới, bão số 1 đi vào đất liền tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa to trên diện rộng.
Hồi 4 giờ sáng nay ngày 14 tháng 6, vị trí tâm bão cách bờ biển tỉnh Quảng Đông Trung Quốc khoảng 130 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, đi vào đất liền tỉnh Quảng Đông, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày 14 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông.
Do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới nối với bão số 1 khiến Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa vừa mưa to trên diện rộng.
Mưa có khả năng kéo dài đến ngày 15 tháng 6 với trọng tâm mưa lớn là ở vùng núi Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Mưa lớn sau thời gian nắng nóng kéo dài làm tăng nguy cơ về lốc.
Xét, mưa đá, lũ quét, sạt lở đất.
Cơn mưa lớn vào tối ngày hôm qua 13 tháng 6 khiến cho hàng loạt tuyến đường ngập sâu trong nước.
Cây xanh ngã đổ, gãy cành. Mưa lớn đã làm 4 người thương vong do cây.
Do ảnh hưởng của cơn mưa lớn, một cây xanh trên đường Tô Hiến Thành, phường 15, quận 10 bị gãy nhánh.
Phần thân cây này đè chết một người đi đường.
Trong cơn mưa rông, nhiều nhánh cây có đường kính lớn của một cây xanh trên đường 3 tháng 2 ở quận 10 bị ngã.
Gãy đổ xuống đường.
Đè trúng hai thanh niên đi xe máy khiến cả hai người này bị thương, trong đó một người bị gãy tay.
Tại đường Độc Lập ở quận Tân Phú, gió lớn khiến cho một cây ở trước số nhà 290 bị bật gốc đổ ra đường.
Đè trúng một người đang đi xe máy khiến người này bị thương nặng.
Người dân xung quanh khu vực đã hỗ trợ đưa người bị nạn lên xe cấp cứu đến bệnh viện.
Ngoài ra, cơn mưa lớn kéo dài cũng làm cho hàng loạt tuyến đường ở các quận 2, quận Thủ Đức, Bình Thạnh, Tân Phú, Gò Vấp bị ngập sâu trong nước.